Liên quan đến vụ án giết 5 người bằng súng ở Củ Chi, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh xác nhận đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 11 đối tượng để cơ quan công an điều tra về các tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào chiều ngày 29 tháng 1, bốn người bị Lê Quốc Tuấn, tức Tuấn Khỉ.
Sinh năm 1987, nguyên là cán bộ công an bắn chết bằng súng AK tại một sới bạc trên đường số 121 thuộc ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Dạng sáng ngày 30 tháng 1, Tuấn bắn chết một người đi xe máy, cướp xe rồi tẩu thoát.
Ngày 30 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, phát lệnh truy nã toàn quốc đối với Lê Quốc Tuấn về tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đến 22 h 15 phút ngày 13 tháng 2, lực lượng công an đã buộc phải nổ súng tiêu diệt đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng AK và 9 viên đạn.
Trong ngày 14 tháng 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh tập trung phối hợp cùng Công an thành phố khám nghiệm hiện trường vụ vây bắt và khám nghiệm tử thi Lê Quốc Tuấn.
Khu vực vây bắt đối tượng này vẫn đang được công an phong tỏa nghiêm ngặt.